Từ ngày 15 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc sẽ ra quân tổng kiểm soát, xử lý vi phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội, nhằm kiểm soát phương tiện giao thông đường bộ trước những diễn biến phức tạp trở lại của tình hình trật tự an toàn giao thông, nhất là sau đợt nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và việc nới lỏng thực hiện giãn cách xã hội.
Kế hoạch nhằm tiếp tục thực hiện nghiêm túc có hiệu quả luật phòng chống tác hại của rượu bia, Nghị định số 100 của Chính phủ quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt và kế hoạch của Bộ Công an về phòng chống đua xe trái phép.
Trong thời gian thực hiện tổng kiểm soát, cảnh sát giao thông được dừng các phương tiện để tập trung xử lý nghiêm hành vi vi phạm về nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, làn đường, phần đường, tránh vượt, vi phạm quy định về mũ bảo hiểm, lạng lách đánh võng, điều khiển xe thành đoàn.
Thời gian tập trung vào khung giờ thường xảy ra tai nạn giao thông theo thực tế tình hình ở từng nơi và do địa phương quyết định, bảo đảm hiệu quả, kiềm chế giảm tai nạn giao thông, ùn tắc giao thông, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.